Dự kiến cuối tháng 4 năm 2020, toàn bộ các cơ quan tổ chức sẽ bàn giao mặt bằng.
Và đến tháng 10 năm nay sẽ bàn giao mặt bằng sạch giai đoạn 1 cho chủ đầu tư dự án sân bay Long Thành.
Đây là thông tin vừa được Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai đưa ra.
Trong số khoảng 5 hectare đất có khoảng 1.800 hectare là đất của 17 cơ quan tổ chức.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Cao su Đồng Nai là đơn vị có diện tích đất.
Bị thu hồi nhiều nhất với hơn 1.700 hectare.
Đến nay, tỉnh Đồng Nai đã hoàn thành chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ cho công ty này.
Doanh nghiệp này cũng đã thực hiện thanh lý cây cao su, bàn giao mặt bằng cho địa phương.
Đối với các cơ quan tổ chức còn lại, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã hoàn thành việc kiểm kê xác định nguồn gốc đất.
Đồng thời ban hành quyết định thu hồi đất đối với 10 khu đất của các cơ quan tổ chức.
Sau khi hoàn thành giải phóng mặt bằng tại các cơ quan tổ chức.
Ngành chức năng tỉnh Đồng Nai tiến hành thu hồi những diện tích đất do cá nhân, hộ gia đình quản lý sử dụng.